Vào công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây và sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay. Vâng, nhân ngày truyền thống thì chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân sẽ đề cập đậm nét về những kết quả đạt được của lực lượng cảnh sát nhân dân trong các tin bài phóng sự.
Mời quý vị cùng theo dõi, nhưng trước tiên thì xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức nổi bật trong 24 giờ qua.
Mâu thuẫn trong thu mua sầu riêng, một nhóm thanh niên đã mang theo hung khí xông vào chém người.
Vụ việc xảy ra vào dạng sáng ngày 19 tháng 7.
Tại xã Iakli, huyện Krong Pak. Công an huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk đang vào cuộc điều tra vụ việc.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa kết thúc điều tra, chuyển văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Vụ nhóm đối tượng bắt giữ người, nhốt vào chuồng chó, cướp tài sản rồi đánh đập dẫn đến tử vong để điều tra theo thẩm quyền.
Các đối tượng là Trần Minh Phụng, Hoàng Văn Truyền và vợ của Truyền là Nguyễn Thị Truyền, cùng trú tại huyện Chư Quynh.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Trương Thiên Ân, trú tại quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi uống rượu, Nguyễn Quốc Cường chú thành phố Long Xuyên gặp và nhớ lại mâu thuẫn trước đó với Phạm Quốc Hưng.
Nên đã lao vào đánh, dùng dao đâm Hưng gây thương tích với tỷ lệ thương tật 55%.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt Nguyễn Quốc Cường 8 năm tù về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho bị hại số tiền 21 triệu đồng.
Ngày 20 tháng 7, sau 3 tuần tạm hoãn, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An mở lại phiên xét xử 6 bị cáo.
Trong vụ án xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai, hay còn có tên khác là Thiền A bên bờ vũ trụ.
Sáu bị cáo gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, Cao Thị Cúc và Lê Thanh Nhị Nguyên.
Cùng bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bất ngờ kiểm tra nhà nghỉ Anh Duy ở ấp Bình Thành, xã Bình Phú, thành phố Bến Tre, lực lượng công an xã Bình Phú phát hiện một nhóm đối tượng.
đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường và trên người các đối tượng này, cơ quan công an đã tạm giữ 5 bộ xí ngầu, số tiền 205 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật khác, đồng thời lập biên bản xử lý 24 đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống của lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam.
Bày tỏ tin tưởng rằng phát huy truyền thống 60 năm anh hùng đầy tự hào, lực lượng cảnh sát nhân dân sẽ tiếp tục.
Lập được nhiều chiến công mới, to lớn hơn nữa, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc thân yêu của chúng ta.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước ta ngày càng phồn vinh, nhân dân ta ngày càng hạnh phúc.
Trong những ngày này thì trên mạng xã hội cũng như nhiều trang báo, rất nhiều bài viết tôn vinh về chiến công thành tích.
Cũng như là gương cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân xuất sắc tiêu biểu đã được đăng tải.
Cùng những lời chúc mừng và sự kỳ vọng của người dân đã được gửi tới các cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát nhân dân trong dịp đặc biệt này.
60 năm, một chặng đường không dài nhưng không ngắn để làm nên lịch sử.
Xin chúc mừng những người chiến sĩ Cảnh sát Nhân dân Việt Nam.
Rất nhiều những chiến công thành tích xuất sắc của biết bao thế hệ cảnh sát nhân dân đã hy sinh quên mình.
Xin được chúc mừng ngày truyền thống lực lượng cảnh sát.
Trong cuộc chiến với các loại tội phạm, các chiến sĩ cảnh sát nhân dân đã không quản ngại hiểm nguy, gian khó để có được sự bình yên như ngày hôm nay.
Xin được cảm ơn và gửi lời chúc mừng.
Trong những ngày qua, có rất nhiều hình ảnh đẹp về người chiến sĩ cảnh sát nhân dân đã được nhiều cư dân mạng chia sẻ.
Là lực lượng cảnh sát giao thông dầm mưa dãi nắng, là các chiến sĩ trên mặt trận đấu tranh phòng chống ma túy, hình sự.
Là những người lính sẵn sàng lao vào biển lửa, nơi hiểm nguy nhất để cứu tính mạng tài sản của người dân.
Đó còn là những vụ án hiểm nguy, phức tạp.
Trong những vụ việc, vụ án đó đã sáng lên những tấm gương người chiến sĩ cảnh sát nhân dân dũng cảm, tận tụy vì nhân dân, vì công việc.
Thấm nhuần sâu sắc và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Cảnh sát nhân dân luôn dũng cảm chiến đấu, sẵn sàng hy sinh, thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi.
Lấy niềm vui hạnh phúc của nhân dân làm niềm vui lẽ sống của mình.
Bộ Công an cho biết tỷ lệ điều tra khám phá các loại án hình sự đạt trên 75.
Án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt trên 90% đã minh chứng rõ nét những việc làm cụ thể của lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam.
Trong 60 năm, một chặng đường vẻ vang nhưng cũng đầy gian nan.
Đã có hàng nghìn cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân đã anh dũng hy sinh hoặc bị thương.
Mất một phần xương máu của mình để bảo vệ nhân dân.
Ngay cả khi đất nước hòa bình, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Ngón đào của cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân vẫn đang đổ xuống.
Đã có rất nhiều những tấm gương hy sinh để lại biết bao sự xúc động đối với mỗi cư dân mạng khi chia sẻ.
Xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân vững mạnh từ cơ sở, tinh nhuệ, chính quy hiện đại là những yêu cầu đang được đặt ra và cũng là những kỳ vọng mong muốn từ mỗi cư dân mạng.
Tô thắm thêm hình ảnh cao đẹp của người cảnh sát nhân dân, bản lĩnh, dũng cảm, nhân văn như Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nói.
Cần có trái tim nóng, cái đầu lạnh, đôi chân vững chắc, có bàn tay sạch và biết trọng danh dự, vì danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất.
Lực lượng cảnh sát nhân dân tiên phong, gương mẫu trong thực hiện chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Cần chú trọng đào tạo, bồi dưỡng cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân đáp ứng yêu cầu làm việc trong môi trường quốc tế, góp phần tô thắm thêm hình ảnh cao đẹp của Công an Nhân dân Việt Nam trong lòng bạn bè quốc tế.
Thưa quý vị, trong lực lượng công an nhân dân thì cảnh sát giao thông có công việc đặc thù là thực hiện nhiệm vụ trên các tuyến giao thông và là một trong những lực lượng hàng ngày tiếp xúc và làm việc trực tiếp với nhân dân.
Dưới cái nắng cháy ra hay trong cơn mưa tầm tã, giữa dòng người vội vã thì luôn có bóng dáng của các đồng chí cảnh sát giao thông không quản ngại khó khăn, luôn đồng hành cùng với người dân.
Vâng, sắc vàng của màu áo đó không chỉ góp phần cho giao thông được thông suốt.
Trở thành điểm tựa cho người dân và mang lại sự bình yên trên mỗi tuyến đường, dòng sông.
Và thực tế trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đã có nhiều câu chuyện xúc động, những hình ảnh đẹp về lực lượng cảnh sát giao thông được người dân ghi nhận và lan tỏa.
Hình ảnh quen thuộc tại các nút giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội trong những ngày nắng nóng cao điểm nhất.
Dưới thời tiết nắng cháy da thịt, nhiệt độ ngoài trời lên đến hơn 40 độ C thì việc ra đường đã là một thử thách đối với không ít người.
Nhưng đối với cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông thủ đô thì đây lại là điều khá quen thuộc.
Nắng rát mặt, lưng ướt đẫm mồ hôi, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông vẫn bám đường, điều tiết, bảo đảm an toàn giao thông cho người tham gia giao thông. Đối với cả cái thời tiết trong cái.

nắng rát mặt lưng ướt đẫm mổ hôi các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông vẫn bám đường điều tiết bảo đảm an toàn giao thông cho người tham gia giao thông